Hỏi thăm là ở trên cái núi này có ông thầy nào một mắt mà trước đây đã là làm thầy ở trên núi này không?
Thì lúc đó cũng hên là bà già này bà trả lời là cái người một mắt đó là con rể của bà.
Hiện nay đã về Kiên Giang sống là lâu rồi, không còn làm thầy ở đây nữa.
Lúc đó là tôi với đồng chí Phong, lộ trưởng, trực tiếp là đi xuống tới với Kiên Giang.
Là ở cái phường Vĩnh Thanh Vân của thị xã Rạch Giá.
Xuống đó thì gặp ông thầy.
Ông thầy cũng đang làm phép làm bùa cho người ta ở dưới đó để mà làm ăn.
Một buổi chiều tại.
Trại tạm giam công an tỉnh Đồng Tháp khi đang ngồi trả lời các câu hỏi thẩm vấn của các điều tra viên.
Thì tôi cũng trực tiếp mời ông thầy về công an phường để làm việc.
Và đó mới hỏi là cái việc mà cái đầu ở đâu mà ông cho hai tỉnh để mà luyện kim cái. Lúc đó ông thầy ông trả lời là tôi không trực tiếp.
Là cho cái số đầu này, bởi vì là tôi chỉ hướng dẫn về cái việc là luyện tâm linh thôi.
Một cuộc đối chất đã được thực hiện ngay trong phòng hỏi cung của trại tạm giam Công an tỉnh Đồng Tháp.
Thầy bùa một mắt đã phủ nhận lời khai của đối tượng Hai Tửng liên quan đến nguồn gốc của ba chiếc sọ người.
Song song với hoạt động của tổ công tác đi tìm thầy bùa một mắt thì một tổ công tác khác nhận nhiệm vụ thẩm vấn đối tượng Trần Thị Thể.
Đây là người được xem như vợ hờ của Hai Tửng và được đưa vào diện nghi vấn là đồng phạm giúp đối tượng Hai Tửng gây án.
Sau rất nhiều ngày thẩm vấn, nhưng đối tượng Trần Thị Thể vẫn khăng khăng mình vô tội.
Rằng Thể chỉ thỉnh thoảng đến giúp cho Hai Tửng mua lương thực thực phẩm và nấu nướng, dọn dẹp nhà cửa, chứ không liên quan gì đến công việc của Hai Tửng.
Sau nhiều ngày thẩm vấn, chắc quá ân hận hoặc quá sợ hãi, đối tượng Trần Thị Thể đã tỏ ra thái độ muốn hối lộ các điều tra viên.
Em nói gì không được đâu.
Trước lập luận của điều tra viên, đối tượng Trần Thị Thể buộc phải thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Với sự thuyết phục của Hai Tửng, Trần Thị Thể đã đi tìm những người phụ nữ có vấn đề tối đen trong cuộc sống đưa về cho Hai Tửng làm bùa ngải chữa trị.
Nhưng thực chất là đưa về nhà Hai Tửng để y sát hại cắt đầu luyện thiên linh cái. Với sự.
trước lập luận của điều tra viên đối tượng trần thị thể đã tỏ ra thái độ muốn hối lộ các điều tra viên

Nhà của ảnh, cho nên là mình phải xác định được từng vị trí một để.
của ba nạn nhân xấu số
Xương cốt ba nạn nhân đã được.
Nhanh chóng đưa đi giám định DNA.
Để xác định bộ hài cốt nào trùng khớp.
Với cái sọ người nào.
Sau nhiều công đoạn, cơ quan điều tra mới có thể.
Hoàn chỉnh được thi thể của ba nạn nhân xấu số.
Để chuyển cho người thân mai táng.
Khi phát hiện ba cái sọ người.
Trong nhà của tên Tuấn.
Và quá trình điều tra đã khai quật được.
Cái tử thi là.
Không có đầu.
Và kết quả đã giám định xác định được.
Cái sọ ba cái sọ người.
Và ba cái xác người không đầu đó là một.
Thì để chứng minh được.
Đối với cái sự liên quan.
Của những cái chết này.
Đối với tên Tuấn.
Thì quá trình điều tra tôi đã thu được.
Tại nhà tên Tuấn là cái giấy chứng minh nhân dân.
Của hai người như tôi đã nói.
Phần trên.
Đó là một người tên là Nguyệt.
Người tên là Đẹp.
Thì đã xác minh được.
Là chứng minh được.
Cái xác mà chôn ở dưới nhà đó.
Chị Nguyệt và chị Đẹp. Và.
Có một số cái.
Vật dụng tư trang.
Cái hai cái xác đó.
Thì những người thân của.
Và chị Nguyệt đã nhận.
Dạng được từ đó.
Cơ quan điều tra kết hợp với những chứng cứ khác.
Để chứng minh là.
Được cái tội phạm của tên Tuấn.
Từ một tà thuật hình thành trong thế giới phù thủy cổ đại.
Đã được lưu truyền đến tận ngày nay.
Và vẫn còn có nhiều kẻ tin vào thế giới của ma quỷ.
Để rồi từ đó thực hiện những hành vi tội ác.
Xâu chuỗi toàn bộ hành vi này.
Đó là những tội ác do đối tượng Hai Tửng.
Cùng với sự giúp sức của đồng phạm Trần Thị Thế.
đã thay nên cái chết cho bốn người phụ nữ xấu xố

Sau khi được thầy Hai Tửng làm bùa phép.
Giúp cho công việc làm ăn được hanh thông.
Đối tượng Trần Thị Thể đã tình nguyện đến ở.
Và phục vụ cho hai Tửng.
Tại đây, Hai Tửng nhiều lần nói với Thể.
Về bí quyết luyện thiên linh cái.
Để điều khiển các âm binh phục vụ cho mình.
Muốn luyện thành công phép thuật thiên linh cái.
Thì phải dùng sọ người để luyện.
Từ lời nói của Hai Tửng, đối tượng Trần Thị Thể.
Bắt đầu công việc đi tìm con mồi về cho Hai Tửng.
Các nạn nhân lần lượt được Trần Thị Thể đưa về.
Người thì lý do ốm đau cần được chạy chữa.
Người thì lý do trục trặc trong mối quan hệ gia đình.
Công việc và rồi các con mồi lần lượt.
Được đưa vào chỗ chết.
Lúc đầu là những lời hỏi han về sức khỏe.
Công việc, gia đình.
Sau đó Hai Tửng cho nạn nhân uống một thứ thuốc.
Sau này được xác định là thuốc mê.
Và rồi khi nạn nhân đã mê man bất tỉnh.
Thì y bắt đầu thực hiện các hành vi gây án.
Cạo sạch lông vùng kính.
Dùng để luyện tà thuật.
Hiếp dâm nạn nhân rồi giết hại.
Cắt cổ nạn nhân để luyện.
Pháp thuật thiên linh cái.
Trong quá trình khám xét thì cái nhà của Hai Tửng nó có cái bề ngang là 2,7 m, bề dài là 4 m. Mà trong cái căn nhà này.
Thì nó có nhiều loại giấy tờ, cho nên cơ quan điều tra là khám xét cũng thời gian lâu.
một dung chính là làm cách nào đó
Gì? Thì trong quá trình khám xét thì cơ quan điều tra cũng thu được cái tấm giấy mà để là hướng dẫn về cái việc mà luyện thủy tinh cái. Trong quá trình luyện.
Ngày nay, Cù Lao Tân Bình đã trở lại bình yên.
Nhưng rất nhiều người không khỏi hoảng sợ.
Khi nhắc lại vụ án về.
Gã thầy bùa Hai Tửng.
Dù đến nay đã trôi qua nhiều thời gian.
Sự thiếu hiểu biết của người dân.
Đã vô tình tiếp tay cho những kẻ hành nghề.
Mê tín dị đoan có cơ hội lợi dụng gây án.
bài học về thiên linh cãi
Án này tưởng như đã xưa cũ.
Nhưng thực chất nó vẫn còn.
Nguyên giá trị cho đến ngày hôm nay.
Khi đâu đó trên các vùng quê đồng bằng sông Cửu Long.
Vẫn còn xôn xao về.
Các ông thầy có khả năng phép thuật.
Đối tượng gây án.
Phải nói là.
Về mặt thủ đoạn.
Thì dã man.
Và có tính chất chuyên nghiệp.
Giết nhiều người.
Trong thời gian dài.
Những đồng phạm.
Những đối tượng là đồng phạm với Tuấn.
Lại là những người thân yêu.
Cật ruột của Tuấn.
Lại mang đặc biệt là đây là một thủ đoạn mới.
Lại mang cái yếu tố.
Mê tín thần quyền.
Thần linh dị đoan.
Cho nên đối tượng đã.
Nói cách nào đó là khống chế.
Về mặt tinh thần đối với.
Các nạn nhân và những người biết việc khác.
Có liên quan. Thành thử việc.
Điều tra khám phá được vụ án này.
Chúng tôi thấy nó thể hiện được.
Cái điểm hay là ở.
Ở cái chỗ đó. Một cái điểm.
Nữa mà chúng tôi rút ra được.
Là cái vai trò.
Công tác lãnh đạo, điều hành, chỉ huy.
Và tổ chức thực hiện.
Cái vai trò của một số cá nhân.
Chủ công trong vụ án.
Nhất là cái việc xác định.
Một số cái điểm mấu chốt.
Để mà đấu tranh.
Thành công với đối tượng.
Và khai thác gần như trọn vẹn.
Cả cái vụ án.
Thưa quý vị và các bạn.
Tới đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Vào khung giờ này tuần sau.
Tiếp tục với những chuyên án đặc sắc hấp dẫn.
Của lực lượng công an nhân dân.
Đã thực hiện trong quá trình đấu tranh bảo vệ, xây dựng đất nước.
Xin tạm biệt và hẹn gặp lại.
quý vị và các bạn